Tại huyện Diễn Châu, sau khi khống chế được dịch lở mồm long móng tại xã Diễn Thái.
Thì trên địa bàn huyện lại xuất hiện ổ dịch mới tại 4 hộ xóm 16, xã Diễn Đoài.
Trạm thú y Diễn Châu lấy mẫu xét nghiệm, kết quả có 6 con gia súc gồm 4 con bò, 1 con trâu.
Và một con lợn thịt của bốn hộ gia đình ở xóm 16, xã Diễn Đoài đã mắc bệnh lở mồm long móng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do gia súc bị bệnh đều chưa được tiêm phòng lở mồm long móng.
Ngay sau khi phát hiện dịch, xã Diễn Đoài đã tăng cường công tác vệ sinh và phòng dịch trên toàn xã.
Trạm thú y Diễn Châu kịp thời cung cấp 48 lít Bencoxit tiến hành phun tiêu độc khử trùng.
Và 500 liều vaccine phòng lở mồm long móng tiêm cho toàn bộ gia súc trên địa bàn xã Diễn Đoài.
Đến nay huyện Diễn Châu đã có hai ổ dịch lở mồm long móng.
Huyện đã có yêu cầu 39 xã, thị trấn trên địa bàn tập trung phòng chống dịch lở mồm long móng.
và các loại dịch bệnh khác trên đàn vật nuôi.
huyện đã có yêu cầu ba mươi chín xã thị trấn trên địa bàn tập trung phòng chống dịch lở mồm long móng